Thưa quý vị, lễ kỷ niệm 10 năm quần thể danh thắng Tràng An được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới đã diễn ra tại Ninh Bình vào tối ngày 26 tháng 4.
Vào năm 2014, quần thể danh thắng Tràng An trở thành di sản hỗn hợp thứ 31 trên thế giới, thứ 11 ở châu Á Thái Bình Dương và là di sản hỗn hợp đầu tiên của Việt Nam và Đông Nam Á.